Quan trọng. Trong đó, Điều 3 quy định về khai báo và quy định vị trí xây dựng mới cơ sở nuôi chim yến.
Điều 4 quy định về cường độ âm thanh và khoảng thời gian sử dụng âm thanh trong ngày để dẫn dụ chim yến. Này này nó
Tại hội nghị đánh giá việc thực hiện thông tư 35 vừa qua tại tỉnh Khánh Hòa,
Nhiều chuyên gia về lĩnh vực chim yến cũng như đại diện của Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã lên tiếng cảnh báo.
Hoạt động nuôi chim yến trong những năm gần đây có dấu hiệu phát triển nóng, mang tính tự phát cao.
Điều này tiềm ẩn nhiều rủi ro, thách thức cho người nuôi.
Trên thực tế, tại nhiều địa phương, không ít hộ nuôi đầu tư nhà nuôi yến hàng tỷ đồng.
Nhưng không dẫn dụ được chim yến đến làm tổ.
Và Bình Phước không phải là trường hợp ngoại lệ.